Lại một vụ đuối nước nữa xảy ra khiến một em học sinh lớp 5 tử vong khi theo các học sinh lớn xuống ao học bơi.
Vụ việc xảy ra tại thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Nạn nhân là Đỗ Quốc Bảo, 11 tuổi, trú tại thành phố Đồng Xoài.
Vào chiều ngày 15 tháng 4, Bảo cùng anh trai và các bạn của anh tới hồ nuôi cá tại xã Tân Thành để tắm.
Thấy ba người anh lớn nhảy xuống ao, Bảo cũng muốn xuống nhưng bị anh trai ngăn.
Tuy nhiên sau đó Bảo đã leo lên lưng một người bạn của anh để tập bơi.
Khi ra tới giữa ao thì cả hai bất ngờ bị chìm, Bảo đuối nước tử vong.
Nhận được tin báo, cán bộ phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Bình Phước đã có mặt tại hiện trường.
Tìm thấy thi thể nạn nhân sau 15 phút trục vớt, vụ việc đang được cơ quan chức năng điều tra.